Thưa quý vị và các bạn, sử dụng nguồn tăng thu tiết kiệm chi năm 2023 cần thực hiện đúng luật ngân sách.
Có thứ tự ưu tiên, bảo đảm công khai minh bạch, hài hòa hợp lý, cân đối giữa các vùng miền, lĩnh vực.
Nhưng có trọng tâm trọng điểm, đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tại phiên họp chính phủ chuyên đề xây dựng pháp luật tháng 4 năm 2024 vừa diễn ra vào sáng nay.
Cùng tham dự phiên họp có các đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ.
Các thành viên chính phủ, lãnh đạo các bộ ngành cơ quan thuộc chính phủ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ dự án luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi.
Cần bám sát chủ trương đường lối của Đảng, giải quyết được các bài toán đặt ra từ thực tiễn.
Công cụ thuế cần bảo vệ sản xuất trong nước, khuyến khích các lĩnh vực ưu tiên.
Nhưng hợp tình, hợp lý, phù hợp tình hình, linh hoạt, tính toán hài hòa giữa lợi ích nhà nước, doanh nghiệp.
Người dân, đẩy mạnh chuyển đổi số, thanh toán không dùng tiền mặt, phòng ngừa tham nhũng tiêu cực, thất thoát và buôn lậu.
Cùng với đó là khuyến khích đổi mới sáng tạo, chuyển giao công nghệ, khuyến khích đầu tư vào những lĩnh vực mới nổi như chuyển đổi số.
Chuyển đổi xanh, khuyến khích xuất khẩu với những mặt hàng thiết yếu ảnh hưởng đến ổn định kinh tế vĩ mô như năng lượng.
Lương thực, thực phẩm thì phải tính toán rất kỹ.
Về phương án sử dụng nguồn tăng thu tiết kiệm chi năm 2023, Thủ tướng lưu ý cần thực hiện đúng luật ngân sách.
Có thứ tự ưu tiên, bảo đảm công khai minh bạch, hài hòa hợp lý, cân đối giữa các vùng miền, lĩnh vực.
Nhưng có trọng tâm trọng điểm, tập trung cho việc thực hiện các nhiệm vụ, mục tiêu nghị quyết Đại hội 13 đã đề ra.
Các dự án đã xong thủ tục, các lĩnh vực ưu tiên như hạ tầng chiến lược, giao thông vận tải.
Trong đó có các dự án cấp bách như một số đoạn cao tốc hiện chỉ có hai làn xe.
Tới đây, công tác xây dựng hoàn thiện thể chế cần tích cực chuẩn bị phục vụ kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Vì vậy cần phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với các cơ quan của Quốc hội trong việc trình, thẩm tra, báo cáo tiếp thu.
Giải trình ý kiến của Quốc hội, đại biểu Quốc hội, báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về việc tiếp thu.
Chỉnh lý dự án luật theo quy định.
Tiếp đại sứ Bulgari Pavlin Todorov đến chào.
Xã giao, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính mong muốn Việt Nam và Bungary tăng cường hợp tác hơn nữa.
Trong nhiều lĩnh vực kinh tế xanh, số và tuần hoàn nông nghiệp.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chúc mừng ông Pavlin Todorov nhận nhiệm vụ đại sứ Bulgaria tại Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ đánh giá cao những bước phát triển mạnh mẽ trong quan hệ chính trị giữa hai nước.
Thời gian qua và nhấn mạnh trong nhiệm kỳ đại sứ của ông Pavlin Todorov.
Năm 2025, Việt Nam Bulgari sẽ kỷ niệm 75 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Đề nghị hai bên phối hợp chặt chẽ lên kế hoạch những hoạt động ý nghĩa để kỷ niệm sự kiện quan trọng này.
Thủ tướng Chính phủ cũng đánh giá cao việc hai nước phối hợp tốt và ủng hộ hiệu quả lẫn nhau.
Tại các diễn đàn đa phương.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị Bungary và cá nhân đại sứ ủng hộ Việt Nam trong quan hệ với EU.
Thúc đẩy các nước thành viên EU còn lại sớm phê chuẩn EVIPA.
Ủng hộ EC sớm gỡ bỏ thẻ vàng IUU với hàng hải sản xuất khẩu của Việt Nam.
Về hợp tác kinh tế thương mại, vui mừng nhận thấy kim ngạch thương mại song phương tăng trưởng đều hàng năm.
Và đặc biệt từ khi hiệp định EVFTA có hiệu lực.
Tuy vậy, Thủ tướng Chính phủ cho rằng quy mô hợp tác thương mại đầu tư còn nhỏ so với tiềm năng.
Thủ tướng Chính phủ mong muốn hai bên tăng cường hợp tác hơn nữa.
Nhất là trong lĩnh vực hai bên có thế mạnh, bổ trợ như kinh tế xanh, kinh tế số, kinh tế tuần hoàn, nông nghiệp.
Thủ tướng khẳng định Chính phủ Việt Nam tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp hai bên kết nối hợp tác.
Đề nghị hai bên phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác hiện có như sớm họp UBLCP.
Và có thể xem xét mở ra các cơ chế hợp tác mới phù hợp.
Thủ tướng đề nghị Bungary tiếp tục hỗ trợ và tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng người Việt Nam tại Bungary.
Ngày càng hội nhập với sở tại để làm cầu nối và đóng góp thiết thực cho quan hệ hữu nghị giữa hai dân tộc.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ đã chuyển lời hỏi thăm và lời mời thăm Việt Nam của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tới Tổng thống Bungary.
Đại sứ Pavlin Todorov cảm ơn Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dành thời gian tiếp ông.
Bày tỏ vui mừng được bổ nhiệm làm đại sứ tại Việt Nam và sẽ nỗ lực thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước.
Nhất là tăng cường trao đổi đoàn các cấp nhằm tăng cường tin cậy chính trị và thúc đẩy hợp tác thương mại đầu tư hai nước.
Đại sứ Bungary cũng đánh giá cao thành tựu phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Nhất trí đánh giá quan hệ hai nước đang phát triển rất tốt đẹp, đánh giá cao cộng đồng người Việt Nam tại Bungary.
Khẳng định Bungary coi trọng vai trò vị thế của Việt Nam trong khu vực và sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam trong quan hệ với EU.
Đại sứ Pavlin Todorov khẳng định sẽ phối hợp chặt chẽ với các cơ quan của Việt Nam trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Trước mắt, hai bên sẽ phối hợp tổ chức các hoạt động kỷ niệm 75 năm quan hệ ngoại giao hai nước.
Thưa quý vị, tiếp đại sứ Nhật Bản tại Việt Nam Yamada Takio tới chào từ biệt nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị trong thời gian tới, dù trên cương vị nào, đại sứ tiếp tục phát huy vai trò.
Đóng góp vào quan hệ Việt Nhật trên tất cả các lĩnh vực, nhất là kinh tế, thương mại, thu hút doanh nghiệp đầu tư.
Chúc mừng Đại sứ Yamada Takio hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Được Chủ tịch nước quyết định.
Tặng huân chương hữu nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá cao và cảm ơn những tình cảm tâm huyết và nỗ lực của đại sứ.
Trong thúc đẩy quan hệ hợp tác nhiều mặt Việt Nam Nhật Bản.
Hai bên bày tỏ vui mừng nhận thấy trong thời gian nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam của đại sứ.
Quan hệ Việt Nam Nhật Bản phát triển mạnh mẽ, toàn diện và thực chất trên nhiều lĩnh vực.
Quan hệ hai nước dần trở thành hình mẫu tiêu biểu cho sự hợp tác hiệu quả, chân thành, với tiềm năng và triển vọng hết sức rộng mở.
Việt Nam và Nhật Bản đã nâng cấp quan hệ ngoại giao lên đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình và thịnh vượng tại châu Á và trên thế giới.
Nhật Bản duy trì là một trong những đối tác kinh tế hàng đầu của Việt Nam khi là nước cung cấp ODA số 1.
Nhà đầu tư và đối tác lao động số 2, đối tác du lịch thứ ba và đối tác thương mại số 4 của Việt Nam.
Nhật Bản là nước có đông người Việt Nam tới học tập, làm việc và sinh sống.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị thời gian tới dù trên cương vị nào.
Đại sứ tiếp tục phát huy vai trò, đóng góp vào quan hệ Việt Nam Nhật Bản trên tất cả các lĩnh vực.
Nhất là kinh tế, thương mại, thu hút doanh nghiệp đầu tư vào các lĩnh vực ưu tiên cũng như lĩnh vực mới.
Như chuyển đổi xanh, chuyển đổi số, công nghệ cao, đổi mới sáng tạo, bán dẫn.
Thúc đẩy hợp tác lao động, đào tạo nguồn nhân lực, giao lưu nhân dân, địa phương, phát triển du lịch.
Đại sứ Nhật Bản tại Việt Nam Yamada Takio cảm ơn tình cảm, sự ủng hộ mà Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Chính phủ, các bộ ngành, địa phương và nhân dân Việt Nam đã dành cho đại sứ để ông hoàn thành nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Nhất trí với ý kiến của đại sứ, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhắc lại lời mời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Mời nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản thăm Việt Nam.
Thông qua đại sứ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chuyển lời chào và lời thăm hỏi chân tình.
Của Thủ tướng và lãnh đạo cấp cao Việt Nam tới Thủ tướng Kishida Fumio và các vị lãnh đạo Nhật Bản.
Thủ tướng tin tưởng ở bất kỳ cương vị công tác nào, Đại sứ Yamada Takio vẫn luôn ủng hộ Việt Nam.
Và vun đắp cho quan hệ Việt Nam Nhật Bản, luôn mang theo những kỷ niệm đẹp về đất nước và con người Việt Nam.
Khẳng định đại sứ sẽ luôn được chào đón tại Việt Nam.
Tiếp tục chuyến thăm chính thức Trung Quốc vào chiều nay.
Chuyên cơ chở Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao của Việt Nam.
Đã hạ cánh tới sân bay Trường Thủy, thành phố Côn Minh, tỉnh Vân Nam, chặng cuối cùng trong khuôn khổ chuyến thăm.
Ngay sau khi đến tỉnh Vân Nam, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tiếp đồng chí Vương Ninh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư tỉnh ủy kiêm Chủ tịch Nhân đại Vân Nam.
Với vị trí chiến lược là cửa ngõ mở ra khu vực Nam Á và Đông Nam Á.
Vân Nam được Trung Quốc chủ trương thúc đẩy trở thành đầu cầu quan trọng trong mở cửa của khu vực Tây Nam.
Những năm gần đây, quan hệ giữa tỉnh Vân Nam với các bộ ngành và với các địa phương biên giới phía Bắc của Việt Nam.
Được duy trì và thúc đẩy, hai bên thường xuyên giao lưu trao đổi bằng nhiều hình thức linh hoạt phù hợp.
Hợp tác kinh tế thương mại, văn hóa du lịch cũng được phục hồi phát triển sau đại dịch COVID-19.
Tiếp Bí thư Tỉnh ủy Vân Nam Vương Ninh, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ ghi nhận và đánh giá cao.
Những tiến triển tích cực trong hợp tác giữa các cấp các ngành Việt Nam và tỉnh Vân Nam.
Khẳng định luôn tạo mọi điều kiện để các địa phương Việt Nam thiết lập và phát triển quan hệ hợp tác.
Cùng có lợi với các địa phương Trung Quốc, nhất là các địa phương có chung đường biên giới như tỉnh Vân Nam.
Quốc hội Việt Nam sẵn sàng đồng hành, hỗ trợ để hợp tác giữa các địa phương Việt Nam với Vân Nam.
Ngày càng phát triển mạnh mẽ, mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai bên.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng nhu cầu và tiềm năng hợp tác của hai bên còn rất lớn.
Đề nghị tăng cường giao lưu giữa lãnh đạo các địa phương, triển khai hiệu quả các cơ chế thỏa thuận hợp tác hiện có.
Phối hợp tuần tra biên giới trên đất liền, chống khủng bố, hợp tác quản lý xuất nhập cảnh, phòng chống tội phạm qua biên giới.
Thúc đẩy hợp tác thực chất trong lĩnh vực trọng điểm, nhất là kết nối đường sắt tuyến Côn Minh Lào Cai Hà Nội Hải Phòng.
Đẩy mạnh hợp tác du lịch, giao lưu, trao đổi phát triển bền vững, phối hợp chặt chẽ trong quản lý bảo vệ biên giới.
Theo ba văn kiện về biên giới trên đất liền và các thỏa thuận liên quan, phối hợp giải quyết ổn thỏa các vấn đề tồn đọng.
Và vụ việc phát sinh tại khu vực biên giới, xây dựng đường biên giới hòa bình ổn định.
Bí thư Tỉnh ủy Vân Nam Vương Ninh bày tỏ vinh dự được đón Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đến thăm tỉnh Vân Nam.
Với hai ưu thế nổi bật là vị trí địa lý và tài nguyên thiên nhiên, Vân Nam tăng cường kết nối đường sắt, đường bộ, mở rộng hợp tác thương mại logistics.
Phát huy vai trò là cửa ngõ của Trung Quốc với các nước Nam Á, Đông Nam Á, trong đó có Việt Nam.
Nhất trí với các đề xuất hợp tác cụ thể của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Bí thư Vương Ninh khẳng định Vân Nam coi trọng quan hệ hợp tác hữu nghị với Việt Nam.
Nỗ lực phát huy hiệu quả vai trò của các cơ chế hợp tác, trong đó có hợp tác giữa các cơ quan lập pháp các cấp, làm sâu sắc hơn hợp tác kinh tế thương mại.
Khuyến khích doanh nghiệp Vân Nam đầu tư sang Việt Nam, sẵn sàng nhập khẩu các sản phẩm nông nghiệp, hải sản chất lượng cao của Việt Nam.
Tăng cường hợp tác kết nối cơ sở hạ tầng, các lĩnh vực nông nghiệp xanh, nông nghiệp hiện đại, năng lượng xanh, thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực y tế, văn hóa, giáo dục, du lịch. Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi làm việc về đề án chuyển đổi số Mặt trận Tổ quốc Việt Nam giai đoạn 2025-2030, tầm nhìn đến năm 2035.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung mương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chủ trì buổi làm việc.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến nhấn mạnh, thực hiện việc chuyển đổi số xây dựng cơ sở dữ liệu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Là việc làm mang ý nghĩa quan trọng, nhất là trong thực hiện nhiệm vụ quản lý và an sinh xã hội.
Lấy ví dụ như khi xảy ra thiên tai ở từng địa bàn, thông qua cơ sở dữ liệu, Mặt trận Tổ quốc sẽ nhanh chóng có cơ sở xác thực đúng người.
Đúng đối tượng nhận hỗ trợ một cách kịp thời, tiết kiệm thời gian, nhân lực thống kê như cách làm thủ công trước đây.
Đồng thời mong muốn Bộ Công an sẽ tổ chức tập huấn hướng dẫn cho đội ngũ cán bộ của Mặt trận Tổ quốc trong quá trình vận hành đề án về chuyển đổi số.
Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Duy Ngọc cho rằng, thời gian tới Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cần khẩn trương lập đề án về chuyển đổi số.
Mời các đơn vị chuyên môn hướng dẫn thẩm duyệt, xây dựng cơ sở hạ tầng, nguồn nhân lực, chú trọng vấn đề bảo mật an ninh an toàn dữ liệu.
Và đặc biệt là vấn đề nuôi sống dữ liệu trong hệ thống mặt trận các cấp.
Bộ Công an sẽ phân công Trung tâm Dữ liệu Quốc gia cử cán bộ hướng dẫn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong quá trình triển khai đề án chuyển đổi số Mặt trận Tổ quốc Việt Nam giai đoạn 2025-2030, tầm nhìn đến năm 2035.
Thưa quý vị, ngày 11 tháng 4, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Vương quốc Thái Lan và đồng chủ trì kỳ họp lần thứ 5.
ủy ban hỗn hợp về hợp tác song phương việt nam thái lan từ ngày mười đến ngày mười hai tháng bốn

Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã đến chào Thủ tướng Srettha Thavisin, tiếp kiến công chúa Maha Chakri Sirindhorn.
Thủ tướng Srettha Thavisin hoan nghênh đoàn đại biểu Việt Nam đến thăm chính thức Thái Lan.
Và đánh giá cao vai trò quan trọng của cơ chế Ủy ban hỗn hợp về hợp tác song phương Việt Nam Thái Lan.
Trong việc tăng cường hợp tác song phương trên tất cả các lĩnh vực, góp phần đưa quan hệ đối tác chiến lược tăng cường giữa hai nước.
Ngày càng phát triển sâu rộng và thực chất, mang lại lợi ích cho nhân dân hai nước, đồng thời đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của khu vực.
Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn trân trọng chuyển tới Thủ tướng lời thăm hỏi và chúc mừng năm mới nhân dịp Tết Songkran của các lãnh đạo Việt Nam.
Bộ trưởng nhấn mạnh Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính luôn mong được đón Thủ tướng Thái Lan và đồng chủ trì họp nội các chung lần thứ tư trong năm 2024.
Khẳng định một trong những mục đích quan trọng nhất trong chuyến thăm Thái Lan lần này là trao đổi với Bộ Ngoại giao Thái Lan để chuẩn bị chu đáo cho chuyến thăm của Thủ tướng Thái Lan tới Việt Nam tới đây.
Trước đó, tại cuộc tiếp kiến công chúa Thái Lan Maha Chakri Sirindhorn, Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn trân trọng chuyển lời thăm hỏi, chúc sức khỏe và chúc mừng Tết cổ truyền của các lãnh đạo Việt Nam tới nhà vua, hoàng hậu Thái Lan, cá nhân công chúa cũng như hoàng gia Thái Lan.
Tin rằng Thái Lan sẽ tiếp tục giành được những thành tựu to lớn trong công cuộc xây dựng Vương quốc Thái Lan phồn vinh, thịnh vượng, đóng vai trò tích cực ở khu vực và trên thế giới.
Cũng trong ngày hôm nay 11 tháng 4, tại kỳ họp lần 5 Ủy ban hỗn hợp về hợp tác song phương Việt Nam Thái Lan, hai bên nhất trí khẳng định quan hệ đối tác chiến lược tăng cường Việt Nam Thái Lan.
Thái Lan tiếp tục là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam trong ASEAN và là nhà đầu tư lớn thứ 9 vào Việt Nam.
Kim ngạch thương mại song phương đã đạt mốc 20 tỷ usd từ năm 2022.
Hai bên nhất trí thúc đẩy các cuộc trao đổi tiếp xúc cấp cao và các cấp, các cơ chế hợp tác song phương, thúc đẩy giá soát và thực hiện hiệu quả các thỏa thuận đã được ký kết, tăng cường hiểu biết và gắn kết nhân dân.
Nhất là giữa thế hệ trẻ hai nước thông qua các hoạt động giao lưu văn hóa, thể thao, du lịch, giáo dục đào tạo.
Hai bộ trưởng cũng trao đổi các vấn đề về khu vực và quốc tế cùng quan tâm, khẳng định ủng hộ Lào đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Thúc đẩy triển khai tầm nhìn cộng đồng ASEAN đến năm 2045, tăng cường đoàn kết và vai trò trung tâm của ASEAN trong giải quyết các vấn đề khu vực.
Thúc đẩy thực hiện đồng thuận 5 điểm của ASEAN về vấn đề Myanmar.
Hai bên nhất trí phối hợp cùng các thành viên ASEAN duy trì lập trường nguyên tắc của ASEAN về vấn đề Biển Đông.
Bảo đảm hòa bình, ổn định, an ninh, hợp tác và phát triển ở khu vực, giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế và hiến trương Liên Hợp Quốc, tôn trọng Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS một nghìn chín.
Các đại biểu dự kỳ họp đã đánh giá toàn diện hợp tác giữa hai nước thời gian qua.
Đề ra những phương hướng triển khai các thỏa thuận cấp cao, làm sâu sắc hơn hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Đồng thời chuẩn bị cho Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đón Thủ tướng Thái Lan thăm chính thức Việt Nam.
Và đồng chủ trì kỳ họp nội các chung lần thứ tư Việt Nam Thái Lan tới đây.
Sáng nay, báo Lai Châu đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập.
Ngày 16 tháng 4 năm 1964, ngày 16 tháng 4 năm 2024 và xuất bản số báo đầu tiên.
Ngày 1 tháng 5 năm 1964, ngày 1 tháng 5 năm 2024.
Cách đây 60 năm vào ngày 16 tháng 4 năm 1900.
ngày mười sáu tháng bốn năm một nghìn chín trăm sáu mươi bốn ban thường vụ tỉnh ủy lai châu đã quyết định thành lập báo lai châu
và xuất bản số báo đầu tiên vào ngày một tháng năm năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Báo Lai Châu xuất bản mỗi tuần một kỳ 4 trang, khổ nhỏ, số lượng phát hành từ 200 đến 300 tờ trên một kỳ.
Đến năm 1994 để gắn với địa danh Điện Biên Phủ lịch sử.
Báo Lai Châu được đổi tên thành báo Điện Biên Phủ, phát hành hai kỳ một tuần với 4 trang in.
Tháng 11 năm 1997, tờ báo Điện Biên Phủ dành cho đồng bào các dân tộc vùng cao.
Phát hành số đầu, ra mắt bạn đọc mỗi tháng phát hành một kỳ.
Thực hiện nghị quyết số 22 ngày 26 tháng 11 năm 2003 của Quốc hội.
Về việc chia tách và điều chỉnh địa giới hành chính một số tỉnh.
Tỉnh Lai Châu được chia tách thành hai tỉnh Lai Châu và Điện Biên.
Theo đó, cơ quan báo Lai Châu cũng được tái thành lập và đi vào hoạt động từ ngày 1 tháng 1 năm 2004.
Với tên gọi là báo Lai Châu.
Báo Lai Châu đến nay thực hiện xuất bản 4 kỳ một tuần với 4.000 tờ trên kỳ.
Báo cuối tuần phát hành 2.000 tờ trên kỳ.
Báo Lai Châu dành cho đồng bào các dân tộc vùng cao 3 kỳ trên tháng với 4.400 tờ trên kỳ.
Năm 2010, báo Lai Châu điện tử đi vào hoạt động với giao diện hiện đại, thông minh, tiện ích giới thiệu.
Quảng bá hình ảnh con người, thiên nhiên văn hóa tiềm năng, lợi thế phát triển của Lai Châu.
Ngày hôm nay, đoàn công tác của đồng chí Khăm Phâu Ân Thạ Văn.
Đại sứ quán nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam thăm và làm việc tại tỉnh Ninh Bình.
Đại sứ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam đánh giá cao trước sự phát triển kinh tế xã hội của Ninh Bình.
Nhất là về phát triển du lịch.
Tỉnh Ninh Bình mong muốn thời gian tới, Đại sứ quán nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam.
Sẽ là cầu nối để hỗ trợ thúc đẩy các chương trình hợp tác giữa tỉnh Ninh Bình và các địa phương của Lào.
Để kết nối với các thành phố cố đô di sản, học tập kinh nghiệm trong phát triển du lịch, công nghiệp văn hóa.
Và bảo tồn di sản gắn với phát triển kinh tế xã hội, bởi đây là yêu cầu quan trọng đặt ra rất nghiêm ngặt của UNESCO.
Việc Ninh Bình xây dựng hồ sơ để trình cấp thẩm quyền công nhận đền thờ công chúa Nhồi Hoa là di tích lịch sử cấp quốc gia.
Đại sứ cho biết, phía Lào sẽ cử đoàn công tác để hỗ trợ đồng hành với tỉnh Ninh Bình trong quá trình hoàn thiện hồ sơ.
Đồng thời mong muốn các cơ quan của hai nước quan tâm phát triển nơi đây trở thành một khu du lịch văn hóa lịch sử nổi tiếng.
Thu hút du khách Việt Nam, Lào cũng như du khách quốc tế.
Việt Nam sẽ duy trì được sự phục hồi và có thể đạt được tốc độ tăng trưởng GDP 6% trong năm nay.
Trong bối cảnh nền kinh tế và tình hình địa chính trị thế giới còn nhiều yếu tố khó dự đoán.
Đây là nhận định của đại diện Ngân hàng Phát triển châu Á ADB tại buổi công bố báo cáo triển vọng phát triển châu Á năm 2022.
Được tổ chức vào ngày hôm nay tại Hà Nội.
Theo Ngân hàng Phát triển châu Á ADB.
Sự phục hồi tương đối toàn diện trong các ngành công nghiệp chế biến xuất khẩu, dịch vụ và hoạt động ổn định của ngành nông nghiệp.
Được kỳ vọng sẽ hỗ trợ cho đà phục hồi của Việt Nam.
Dòng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI và kiều hối tích cực, thặng dư thương mại được duy trì, tiêu dùng trong nước phục hồi.
Kích thích tài khóa được tiếp tục với chương trình đầu tư công đáng kể được coi là chìa khóa để thúc đẩy tăng trưởng trong năm nay.
ADB đánh giá việc điều hành chính sách vĩ mô đã mang lại một số hiệu quả nhất định.
Dự báo năm 2025, tăng trưởng kinh tế của Việt Nam có thể nhích lên khoảng 6,2.
Ngân hàng này cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của chính sách tài khóa, các gói kích thích kinh tế.
Và kỳ vọng rằng những chính sách này sẽ thể hiện vai trò tốt hơn trong quá trình phục hồi của Việt Nam.
ADB nhận định những diễn biến tỷ giá hay liên quan đến lãi suất của đồng đô la Mỹ gần đây là những yếu tố mang tính khách quan, chu kỳ.
Các nhà điều hành của Việt Nam vẫn có đủ công cụ để điều hành, bảo đảm mục tiêu ổn định kinh tế vĩ mô.
Thưa quý vị, 3 tháng đầu năm 2024, thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI có nhiều điểm sáng.
Với tổng số vốn đạt 6,17 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 13% so với cùng kỳ năm trước.
Đáng chú ý, đầu tư mới tăng mạnh cả về số dự án lẫn tổng vốn đăng ký.
Sự tăng trưởng này mang đến kỳ vọng cho năm 2024, thu hút FDI tiếp tục gây bất ngờ.
sáu trăm bốn mươi bốn dự án mới của nhà đầu tư nước ngoài được cấp giấy chứng nhận
Đăng ký đầu tư đạt hơn 4,77 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 23% so với cùng kỳ năm trước.
Các nhà đầu tư nước ngoài đã đầu tư vào 17 trong tổng số 21 ngành kinh tế quốc dân.
Chỉ số niềm tin kinh doanh quý 1 năm 2024 của Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam EuroCham đạt 52,8 điểm.
Đây là mức cao nhất kể từ năm 2022.
Dòng vốn FDI tăng cao đã cho thấy khả năng phục hồi và sức hấp dẫn của Việt Nam với các nhà đầu tư.
Việt Nam có một lực lượng lao động có trình độ rất tốt.
Vì vậy, khi chúng tôi muốn chuyển sang mô hình công nghệ cao như chất bán dẫn và các ngành công nghiệp khác.
Chúng tôi thấy điều đó rất tích cực, nên cá nhân tôi tin tưởng rằng Việt Nam sẽ thúc đẩy hoạt động kinh doanh của chúng tôi một cách tích cực.
Việt Nam là một điểm đến hấp dẫn đối với các nhà đầu tư nước ngoài.
Và tôi tin rằng xu hướng tích cực này sẽ tiếp diễn trong tương lai.
Bởi Việt Nam có rất nhiều lợi thế như lực lượng lao động trẻ, được đào tạo tốt, cơ sở hạ tầng ngày càng được cải thiện.
Và hàng loạt chính sách hỗ trợ.
Chính phủ. Hiện các tập đoàn lớn trong lĩnh vực công nghệ điện tử bán dẫn như Goertek, Foxconn, Luxshare.
Đã và đang nghiên cứu thành lập cứ điểm sản xuất tại Việt Nam.
Đặc biệt trong các lĩnh vực công nghệ cao như bán dẫn, năng lượng mặt trời, điện gió, trí tuệ nhân tạo, AI.
Công nghệ tài chính fintech để có thể thu hút FDI chất lượng hơn, hiệu quả hơn.
Việt Nam đang tập trung vào các đột phá chiến lược về thể chế, hạ tầng, phát triển nguồn nhân lực.
Với chủ trương thu hút, hợp tác đầu tư nước ngoài có chọn lọc.
Thưa quý vị, bệnh lý tim mạch là nguyên nhân hàng đầu gây tử vong trong nhóm bệnh không lây nhiễm.
Và đang tạo gánh nặng cho hệ thống y tế.
Trong đó suy tim được cho là nguyên nhân hàng đầu gây tái nhập viện trong các bệnh lý tim mạch.
Làm giảm kỳ vọng sống của người bệnh.
Vì vậy, việc chuẩn hóa chương trình quản lý và điều trị suy tim với những tiêu chuẩn nghiêm ngặt của quốc tế.
Đang cho thấy những hiệu quả tích cực, đặc biệt có ý nghĩa trong việc cải thiện chất lượng sống.
Tăng tuổi thọ cho bệnh nhân suy tim.
Việt Nam hiện chưa có nghiên cứu dịch tễ về bệnh suy tim.
Nếu dựa trên tỷ lệ suy tim trên thế giới khoảng 2% dân số thì nước ta có khoảng 1,6 triệu bệnh nhân.
Chương trình quản lý bệnh nhân suy tim được thành lập từ năm 2017 tại Bệnh viện Tim Hà Nội.
Nhờ đó đã giúp nâng cao chất lượng điều trị cho bệnh nhân.
Các bệnh nhân được theo dõi sát sao, điều trị chuẩn theo khuyến cáo quốc tế.
Nhờ chương trình quản lý trên, tỷ lệ bệnh nhân tái nhập viện thấp chỉ 7%, tỷ lệ tử vong cũng rất thấp chỉ còn hơn 2%.
Với những kết quả trên, chương trình của Bệnh viện Tim Hà Nội vừa được nhận giải thưởng Gold Plus của Hội Tim mạch Mỹ.
Bệnh viện Tim Hà Nội cũng là bệnh viện duy nhất tại khu vực Đông Nam Á.
Đạt giải thưởng này dành cho trung tâm đặt quy trình quản lý bệnh nhân suy tim hiệu quả theo quy trình của Hội Tim mạch Mỹ.
Đây là một dấu mốc giúp người bệnh suy tim được hưởng lợi từ chương trình này.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị.
Sáng nay, 4 tổ công tác với hàng chục cảnh sát của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã đồng loạt công bố quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với hai phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8602D Bình Thuận thuộc xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam.
Hai phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8602D Bình Thuận là Nguyễn Đình Nhực và Huỳnh Tấn Tài.
Bị khởi tố về tội nhận hối lộ theo quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận cũng khởi tố bắt tạm giam đối với Lê Hữu Trác.
Một cựu nhân viên quản lý xe của Trung tâm dạy lái xe Thanh Long Đỏ Bình Thuận về tội đưa hối lộ.
theo quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã đồng loạt thực hiện lệnh khám xét tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8602D.
Và ba nơi cư trú của các bị can tại xã Đồng Kho, huyện Tánh Linh, thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân và xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc.
Qua kết quả điều tra ban đầu xác định, từ năm 2020 đến năm 2022, các bị can Nguyễn Đình Nhực.
Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm 8602D, đồng thời là đăng kiểm viên phụ trách hoạt động đăng kiểm.
Huỳnh Tấn Tài, đăng kiểm viên, từ tháng 11 đến năm 2022 đến nay, được bổ nhiệm làm Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm 8602D.
Đã có hành vi nhận tiền trái pháp luật của Lê Hữu Trác và nhiều chủ phương tiện xe cơ giới để làm thủ tục cải tạo xe cơ giới không đúng quy định của pháp luật.
Và kiểm định cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới.
Sáng nay tại thôn Suối Bang, xã Thắng Hải, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận, Công an tỉnh Bình Thuận đã thông tin vừa mới phát hiện một nhà xưởng.
Đang tái chế nhất thải trái phép để làm giả thương hiệu nổi tiếng đưa ra thị trường tiêu thụ.
Qua một thời gian theo dõi, chiều ngày 10 tháng 4, Công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận đã bất ngờ ập vào kiểm tra một nhà xưởng rộng trên 200 m2.
Được rào và che chắn kín đáo tại khu vực thôn Suối Bang, xã Thắng Hải, phát hiện đang nấu tái chế nhất thải trái phép.
Tại hiện trường, công an đã thu giữ khoảng 7.000 lít dầu nhớt thành phẩm không có nhãn mác, 4.000 lít nguyên liệu là nhớt thải được chứa trong các thùng nhựa.
10 thùng phi chất rắn và toàn bộ hệ thống máy móc, thiết bị, dung dịch phục vụ cho hoạt động tái chế.
Khu xưởng do ông Phan Tấn Chi, sinh năm 1976, trú tại huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi là người điều hành.
Làm việc với công an, người này khai nhận được một người không rõ địa chỉ thuê làm việc tại đây và chỉ đạo qua điện thoại.
Mỗi khi nhớt được tái chế thành phẩm và dán nhãn mác thương hiệu uy tín, sẽ có xe tải đến chở đi tiêu thụ.
Quy trình tái chế qua đun nấu kết hợp với pha chế hóa chất độc hại đã thải ra một lượng lớn mùi hôi.
Sẽ còn tồn lại một lượng chất cặn bã ở dạng rắn rất khó hòa tan.
Thưa quý vị.
Trong thời gian gần đây, Bệnh viện Việt Đức, Bệnh viện Trung mương Quân đội 108 đã tiếp nhận nhiều trường hợp chữa xương khớp bằng đông y.
Dẫn đến hoại tử chân tay.
Bệnh nhân cho rằng mình được chữa bằng đông y nhưng trên thực tế lại không phải đông y.
Từ những chấn thương đơn giản ban đầu, nhưng chỉ sau những buổi chữa trị bằng phương pháp nắn xương.
Đắp thuốc của các danh y y học cổ truyền tự phong.
Bệnh nhân đã bị tàn phế và phải tiến hành những ca mổ phức tạp với khả năng phục hồi khó khăn.
Bé trai này vừa được các bác sĩ.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức phẫu thuật chấn thương chỉnh hình sau những cơn đau kéo dài vì bị gãy xương.
Trước đó, bệnh nhân bị ngã và được gia đình đưa đi bó thuốc nam, nắn xương ngón tay ở chỗ thầy lang.
Sau một thời gian, khi bệnh nhân không thể chịu nổi đau đớn, thì người nhà mới đưa đến bệnh viện để thăm khám.
Đi bó thuốc nam thì người ta bảo là cháu bị bong gân thôi.
Thế là bó thì càng ngày nó càng ấy ra, thì nó xòe tay thì ra thì cứ đến lạnh lạnh là cháu nó đau á. Thì đến hôm xưa thì đi chụp chiếu cho cháu.
Thời gian qua, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức tiếp nhận không ít những trường hợp bệnh nhân bị hoại tử.
Thương tật nặng nề bởi những phương pháp chữa bệnh tự phong là y học cổ truyền.
Thế nhưng trên thực tế, cách chữa trị không phải là y học, mà người chữa thì cũng không phải là thầy thuốc.
Tuy nhiên, vì tâm lý sợ tác dụng phụ của thuốc tây nên nhiều người không muốn đến cơ sở y tế để thăm khám khi có bệnh.
Thấy họ dùng nhiều là coi như thấy người này đó.
Đồn người khác là công dụng chữa được bệnh là mình dùng chứ nó biết nguồn gốc thế nào.
Không dùng cái thuốc nam thì hắn không nhanh như thuốc tây, nhưng mà hắn được cái chậm hơn, nhưng mà hắn vẫn đỡ có phản ứng phụ.
Phần lớn khi sử dụng các loại thuốc nam hay phương pháp dân gian chưa được kiểm chứng để chữa trị.
Ban đầu bệnh nhân sẽ có cảm giác giảm đau nhẹ, bởi trong thành phần của loại thuốc đó khả năng có chất giảm đau.
Tuy nhiên, đó không phải là phương pháp chữa bệnh hiệu quả mà còn gây phản tác dụng.
Bởi vì cái giảm đau nhanh đó nó giảm về triệu chứng chứ không phải là điều trị bệnh.
Đi kèm theo với các cái tác dụng phụ, bệnh nhân sẽ có thể xuất hiện các cái triệu chứng của các cái biến chứng do các cái thuốc nếu chúng ta dùng không đúng.
Ví dụ như bệnh nhân bị teo cơ, bệnh nhân có thể bị nhiễm khuẩn.
Y học cổ truyền của Việt Nam rất phát triển.
Nếu muốn chữa bệnh bằng Đông y, bệnh nhân có thể tìm đến các cơ sở y tế chuyên về y học cổ truyền chính thống.
Được Bộ Y tế công nhận, cấp phép hoạt động để thăm khám và điều trị khi có bệnh.